Bộ Quốc phòng Mỹ vừa công bố gói hỗ trợ an ninh mới cho Ukraine trị giá 600 triệu đô la Mỹ như một phần của sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Theo đó, gói viện trợ trị giá 600 triệu đô la Mỹ này bao gồm các thiết bị nhằm tăng cường năng lực phòng không của Ukraine, đạn pháo và các vũ khí khác.
Trong khi đó, tuyên bố được đăng trên trang web của Lầu Năm Góc cho hay các vũ khí trong gói viện trợ này bao gồm thiết bị để duy trì và tích hợp các hệ thống phòng không của Ukraine. Blinken is expected to announce a new aid.
Đạn dược bổ sung cho các hệ thống rocket đa nòng cơ động cao HIMARS, đạn pháo 105 ly, thiết bị tác chiến điện tử và chế áp điện tử, đạn nổ dọn chướng ngại vật, thiết bị rà phá bom mìn, cũng như các thiết bị hỗ trợ hoạt động huấn luyện và bảo trì vũ khí.